Về thăm nhà được. Bà P cho biết thêm, chiều tối mùng 6 tháng 4, khi được báo tin tìm thấy thi thể con gái, bà vẫn không thể tin vì dịp Tết giỗ chạp gần đây, con rể vẫn chở hai cháu nhỏ về nhà ngoại ở thôn Xuân Thành, xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt. Về phần người chồng, nghi phạm đã dùng điện thoại của chị T nhắn tin cho gia đình bên vợ để đánh lạc hướng.
Với nội dung con đã tìm được việc làm ở thành phố Hồ Chí Minh nên không thể về thăm nhà, mẹ không phải lo cho con.
Gã chồng này còn sử dụng trang Facebook cá nhân của vợ để đăng tải một số hình ảnh.
Cập nhật các thông tin để đánh lạc hướng mọi người rằng nạn nhân vẫn đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh như thông tin gã tung ra.
Trước khi ra đầu thú, đối tượng lên Facebook, tài khoản Thanh Trí đăng dòng trạng thái.
Ở thế giới bên kia hãy tha thứ cho anh, mong em phù hộ cho các con được khôn lớn.
Anh ngàn lần vạn lần xin lỗi em, mãi mãi là vợ anh nha, KT.
Tuy nhiên, dòng trạng thái này đã bị xóa chỉ sau thời gian ngắn xuất hiện.
Vụ án trên khiến nhiều người dân tại tỉnh Lâm Đồng vô cùng bàng hoàng trước việc làm giả mang của người chồng.
Tên Đoàn Thanh Trí đối với mẹ ruột của hai đứa con của mình.
Rồi đây hai đứa trẻ sẽ phải đối mặt ra sao với sự thật rằng.
Cha của chúng đã biến chúng thành những đứa trẻ mồ.
Côi mẹ chỉ vì cha chúng có những nghi ngờ ghen tuông thái quá.
Cùng liên quan tới những vụ sát hại người đầu gối tay ấp.
Cách đây không lâu, hẳn quý vị còn nhớ vụ án sát hại người yêu rồi giấu xác vào thùng nhựa gây chấn động tỉnh Ninh Bình.
Hai vụ án xảy ra liên tiếp trong thời gian ngắn.
Gióng lên một thực trạng đáng cảnh báo hiện nay về đạo đức và lối sống lệch lạc của một số người trong xã hội hiện đại.
Án mạng kinh hoàng tại Ninh Bình, sát hại người tình rồi nhét xác vào thùng nhựa.
Vụ án sát hại người tình xảy ra những ngày cuối tháng 3.
Khiến dân tình phẫn nộ trước hành động giả mang thiếu suy nghĩ của nghi phạm Phạm Văn Dũng.
Sinh năm 1985, Chu Văn An, phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình.
Điều đáng nói, chính bố đẻ của nghi phạm sát hại bạn gái đã nghi ngờ.
Khóa cửa nhốt đối tượng trong nhà rồi báo án cho cơ quan công an thành phố Ninh Bình.
Cụ thể, sau khi nhận được tố giác, cơ quan công an đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường.
Tiến hành các biện pháp điều tra, bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phạm Văn Dũng đã bước đầu thú nhận hành vi vô nhân tính của mình.
Theo đó, thông qua mạng xã hội, Phạm Văn Dũng đã có vợ quen biết rồi thuê nhà trọ sống với nhau như vợ chồng.
Với Nguyễn Thị Tờ, đã có chồng, người thành phố Tam Điệp, hiện làm thuê tại thành phố Ninh Bình.
Khoảng hơn một năm trở lại đây.
Sáng ngày 23 tháng 3, chị Thơ đến thăm Phạm Thị Tê là chị gái của Dũng.
Tìm trả đồ cá nhân của Dũng để tại nhà thuê trọ để về thành phố Tam Điệp làm.
Nhưng Dũng không đồng ý.
Giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Dũng đã giữ chị Thờ ở lại nhà không cho đi.
Chỉ có Dũng và chị Thờ ở tại nhà.
Đến khoảng 18 h 45 phút cùng ngày, giữa Phạm Văn Dũng và Nguyễn Thị Tờ lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dũng đã dùng tay khống chế cổ chị Thờ cho đến khi nạn nhân tắt thở rồi nằm cạnh xác chị Thờ.
Tới sáng hôm sau, ngày 24 tháng 3, Phạm Văn Dũng cho nạn nhân vào nồi chuyên dùng để nấu bánh chưng rồi phóng xe đi mua xăng.
Về đốt nhưng thấy mùi khét nên đã dập tắt lửa.
Tiếp đó đến trưa 25 tháng 3, Dũng mang nạn nhân qua phòng tắm ở tầng 1, dùng dụng cụ phân mảnh.
Bỏ vào hai thùng nhựa có sẵn tại nhà và kéo lên tầng 2 cất giấu vào trong tủ.
Cơ quan công an đã làm rõ.
Cho đến ngày 27 tháng 3, bố đẻ của Dũng là ông Phạm Văn N, sinh năm 1954.
Phố Chu Văn An, phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình.
Về nhà con gái là Phạm Thị Tê.
Và nhận thấy Phạm Văn Dũng có những biểu hiện tâm lý rất không bình thường.
Ông N thấy xe mô tô của chị Nguyễn Thị Thờ nhưng không thấy chị Thờ đâu.
Ông N dò hỏi nhiều nhưng đối tượng Dũng không nói.
Đặc biệt ông N còn ngửi thấy mùi lạ, nghi ngờ con trai mình là Phạm Văn Dũng đã sát hại chị Thờ.
Nên ông đã đến cơ quan công an để trình báo, đồng thời khóa trái cửa không cho đối tượng Phạm Văn Dũng bỏ trốn.
Một cán bộ công an Ninh Bình cho biết, cơ quan công an đang tạm giữ đối tượng với Phạm Văn Dũng.
Tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Trước hai sự việc đau lòng trên, một vấn đề lớn được đặt ra là tại sao ngày càng có nhiều sự việc chỉ vì ghen tuông.
Mâu thuẫn mà chồng có thể ra tay tàn nhẫn sát hại vợ của mình.
Điều này đáng báo động cho sự suy thoái đạo đức của những người trẻ hiện nay.
Vì sao ngày càng nhiều thảm án chồng sát hại vợ xảy ra?
Theo Psychology Today, khoảng 40% nạn nhân là nữ bị sát hại chính bởi người yêu.
Chồng cũ hoặc người yêu chồng hiện tại.
Con số này ở nam giới chỉ là 6%.
Ngôi nhà đáng lẽ là nơi yên ấm nhất lại trở thành nơi nguy hiểm nhất đối với phụ nữ và cả trẻ em.
Hầu hết những vụ việc chồng sát hại vợ đều xảy ra vì lý do ghen tuông.
Chỉ vì lo sợ vợ sẽ đi theo người khác mà người chồng không còn nhận thức được đúng sai.
Nhẫn tâm sát hại người vợ mà mình đã từng thương yêu và quyết định gắn bó cả một đời.
Nguyên nhân vì sao hiện nay tình trạng này lại đáng báo động như vậy?
Có lẽ bởi vì một phần cũng là do tác động tiêu cực.
Mặt trái của nền kinh tế thị trường đã làm tha hóa đạo đức của một bộ phận người dân trong xã hội.
Thêm vào đó, một số người còn hạn chế về nhận thức pháp luật.
Mù quáng trong tình yêu, vị kỷ cá nhân trong quan hệ tình yêu, yêu đương.
Nên khi gặp phải những mâu thuẫn hay có sự ngờ vực.
Đã không tìm được cách xử lý đúng mực mà sử dụng bạo lực.
Bên cạnh đó có vấn đề đạo đức xuống cấp.
Việc giáo dục đạo đức, giáo dục pháp luật, giáo dục kỹ năng sống không được đề cao.
Dẫn tới khi xảy ra xung đột, dù là xung đột nhỏ nhưng hậu quả lại rất lớn.
Có thể thấy, xã hội càng phát triển, càng có những bước tiến trong nhận thức của con người về bình đẳng giới.
Điều đó tác động lên suy nghĩ và hành vi cụ thể của mỗi cặp vợ chồng ngoại tình.
Xung đột, bạo lực gia đình, tệ nạn xã hội.
Đặc biệt hiện nay, nhiều người vợ không còn tâm lý nhẫn nhịn chịu đựng sự hành hạ.
Bạo lực từ phía người chồng khi họ dồn vào chân tường.
Làm tăng sự ức chế tâm lý dẫn tới hành vi khó kiểm soát.
Có thể gây ra tội ác. Thưa quý vị và các bạn, ta có thể thấy ngày càng nhiều các vụ án sát hại người thân.
Với mức độ phạm tội ngày càng man dở.
Đây là một thực trạng đáng báo động ở xã hội ngày nay.
Khi có những người quá coi thường pháp luật và tính mạng của người khác.
Nhưng lưới trời lồng lộng, chắc chắn những kẻ phạm tội sẽ phải trả giá đắt cho những việc làm sai lầm của mình.
Thông qua hai vụ án trên, chúng tôi cũng muốn gửi gắm tới quý vị lời nhắn nhủ rằng.
Trong bất kể mối quan hệ nào trong cuộc sống, chúng ta hãy luôn giữ bình tĩnh.
Và suy nghĩ thấu đáo trước khi phát ngôn và hành động.
Và đến đây, chương trình của chúng tôi cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.